Mặc dù mới chỉ bước vào mùa mưa, thành phố Cần Thơ đã bị ảnh hưởng nặng nề do thiên tai, lốc xoáy, sạt lở bờ sông.
Lãnh đạo thành phố đang tích cực khắc phục hậu quả và bảo đảm sản xuất kinh doanh, ổn định cuộc sống cho người dân.
Vừa qua, lốc xoáy sạt lở bờ sông đã làm hai người thiệt mạng, thiệt hại nhiều tài sản lên đến hơn 15 tỷ đồng tại thành phố Cần Thơ.
Hiện tại Ủy ban nhân dân thành phố đang tăng cường công tác kiểm tra, đôn đốc, triển khai thực hiện nhiệm vụ phòng chống thiên tai.
Tìm kiếm cứu nạn năm 2020 đạt kết quả tốt, quán triệt và thực hiện hiệu quả phương châm 4 tại chỗ và 3 sẵn sàng trong ứng cứu.
Đến nay, thành phố Cần Thơ đã hỗ trợ trên 1 tỷ đồng cho người dân bị ảnh hưởng để khắc phục hậu quả.